Thực hiện chỉ đạo về việc đối phó với dịch tả lợn châu Phi.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã tổ chức họp khẩn với các ngành chức năng.
Triển khai quyết liệt và đồng bộ nhiều giải pháp để chống dịch.
Phú Yên là một trong số 11 tỉnh, thành phố trong cả nước chưa phát hiện dịch tả lợn châu Phi.
Trong khi đó, tại các tỉnh lân cận như Bình Định, Khánh Hòa, Đắk Lắk, Gia Lai đã xảy ra dịch.
Để kiểm soát dịch bệnh, tỉnh Phú Yên đã thành lập 7 chốt kiểm dịch động vật.
Cấp thêm 5 lít hóa chất để tiêu độc, sát trùng và ưu tiên các huyện có đàn lợn nhiều.
Như Tây Hòa, Phú Hòa, Đông Hòa, Tuy An.
Dự trữ tại kho 22 lít thuốc sát trùng để chống dịch, kiểm soát chặt chẽ 303 điểm giết mổ nhỏ lẻ.
Và vận động người dân không buôn bán, tiêu thụ lợn có dấu hiệu nhiễm bệnh.
Phú Yên hiện có 115.588 con lợn.
Theo thống kê, lợn vận chuyển ngang qua địa bàn tỉnh từ đầu năm đến nay có 190.108 con trên 956 xe.
Trung bình mỗi ngày.
Có 12 xe chở 2.400 con lợn.